Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai liên tiếp nhận được đơn thư tố giác từ các bị hại về việc bị Phương lừa đảo chạy xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Số tiền mà Phương nhận để xin việc cho mỗi trường hợp từ 500 triệu đồng đến hơn 2 tỷ đồng.